Trong những năm gần đây, cây hoa thiên lý được coi là cây xóa đói giảm nghèo mang lại giá trị kinh tế cao ở một số địa phương huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Hiện hoa thiên lý đang vào mùa thu hoạch và bà con nông dân rất phấn khởi khi được tư thương thu mua với giá cao, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Thấy rõ hiệu quả từ cây hoa thiên lý mang lại, nhiều hộ nông dân ở xóm 9 xã Nam Anh, huyện Nam Đàn đã đầu tư mở rộng diện tích.
Năm trước giá hoa tiễn lý từ 10 đến 12 đồng một kg, thì nay tư thương đến tận vườn thu mua với giá từ 20 đến 25 đồng một kg.
Bình quân mỗi sào đạt từ 1,5 đến 2 tấn hoa. Sau khi trừ chi phí, bà con thu về hơn 300 triệu đồng trên một hectare.
Đây không chỉ là cây có thu nhập cao mà còn giúp nông dân phát huy lợi thế làm giàu trên đồng đất quê mình.
Với hiệu quả từ cây hoa thiên lý, thời gian tới từ mô hình trồng hoa thiên lý ở xã Nam Anh cần được các ngành chức năng quan tâm, hỗ trợ sản xuất.
Tìm đầu ra ổn định và nhân rộng.